Do ảnh hưởng của bão số 6, tại Đắk Lắk đã xảy ra mưa lớn khiến hơn 400 căn nhà, trên 2.600 hectare cây trồng bị ngập.
Hơn 250 mét đường giao thông bị sạt lở hoặc cuốn trôi.
Huyện Lắc và Crong Bông là hai địa phương có tình hình ngập lụt phức tạp nhất.
Với hơn 300 hộ dân phải di tản người, tài sản để tránh thiệt hại.
Tuy vậy do nước lên nhanh trong đêm tối nên nhiều gia đình không kịp trở tay.
Các địa phương bị thiệt hại nặng nhất là huyện Lắc với 667 hectare lúa và hoa màu.
Trên 300 ngôi nhà của người dân ở xã Đắc Liêng và thị trấn Liên Sơn bị ngập lụt.
Tại huyện Crong Bông, mưa lũ đã làm 1.063 hectare cây trồng các loại.
Hộ dân của xã Hòa Phong bị cô lập, cầu treo buôn Cư Đram, xã Cư Đram bị ngập sâu khoảng 1 mét.
Tại đập thủy lợi Ea Hờ Môn, xã Giang Mao, huyện Crong Bông có dung tích 170.000 m khối nước.
Xuất hiện các vết dò ở mang cống của đập này, tuy nhiên đập vẫn bảo đảm an toàn.
Lũ lụt ở trong nhà thì lúc 3 giờ sáng rồi thì ngập hết tới đây luôn. Là.
Rồi có một con chó rồi gà mươi con, rồi gạo lúa thì cũng ngập hết, rồi ruộng bên kia thì cũng ngập 3 sào.
Hiện nay các ngành chức năng của tỉnh Đắk Lắk phối hợp với chính quyền địa phương và các đơn vị lực lượng vũ trang.
Tổ chức giúp dân khắc phục hậu quả mưa lũ, đồng thời các địa phương trong tỉnh tiếp tục thống kê thiệt hại do mưa lũ gây ra.
để báo cáo cấp có thẩm quyền có biện pháp hỗ trợ nhân dân.